Ngày 27 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Ngoại giao do đồng chí Bùi Thanh Sơn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực, Bí thư Đảng ủy Bộ Ngoại giao làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc tại tỉnh ủy Vĩnh Long về công tác đối ngoại trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long trong thời gian qua.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Bùi Thanh Sơn đánh giá cao công tác đối ngoại trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long trong thời gian qua.
Thông qua phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng đạt chất lượng cao, cải cách hành chính, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đặc biệt trong công tác hợp tác quốc tế, Vĩnh Long thực hiện đồng bộ ba kênh đối ngoại, Đảng, chính quyền và nhân dân.
Thực hiện đúng định hướng của Đảng và Nhà nước.
Trong thời gian tới, tỉnh tiếp tục triển khai đồng bộ các kênh đối ngoại về kinh tế, chính trị và xã hội.
Phối hợp chặt chẽ Bộ Ngoại giao với tỉnh tiếp tục được nâng cao.
Song song đó, tỉnh Vĩnh Long cần phát triển nông nghiệp phối hợp với ứng phó với biến đổi khí hậu và quản lý nguồn tài nguyên nước.
Xác định ưu tiên đối tác hợp tác trên các lĩnh vực và đào tạo nguồn nhân lực phục vụ tốt công tác ngoại giao ngày càng cao hơn.